Chiều ngày 2 tháng 4 vừa qua, Tổng công ty Dầu Việt Nam PVOil, đơn vị chiếm 17% thị phần cả nước cho hay.
Hệ thống của họ bị tấn công theo hình thức mã hóa dữ liệu từ không giờ.
Theo đó, Tổng công ty Dầu Việt Nam Công ty Cổ phần đã có văn bản báo cáo khẩn số 22.
Gửi Bộ Công Thương, Tài chính và các cơ quan liên quan thông báo về việc hệ thống công nghệ thông tin.
Của công ty bị tấn công mã hóa dữ liệu, khiến hệ thống bị ngưng trệ, không phát hành được hóa đơn điện tử.
Đáng chú ý, đây là hình thức tấn công bằng mã độc ransomware.
Tương tự như vụ việc của VN Direct trong những ngày vừa qua.
Vụ tấn công đã khiến hệ thống công nghệ thông tin của PVR bị tê liệt.
Do vậy, trong thời gian khắc phục sự cố, để đảm bảo cung cấp xăng dầu.
Không thể gián đoạn nguồn cung cho thị trường. PVOil và các đơn vị thành viên.
Vẫn tiếp tục thực hiện bán hàng cho các khách hàng.
Tuy nhiên, không thể phát hành được hóa đơn điện tử, phiếu xuất kho kiêm vận chuyển nội bộ.
Và chỉ thực hiện phiếu xuất kho để phục vụ hàng đi trên đường bao gồm đầy đủ các thông tin cần thiết.
Trong thông báo nội bộ, Tổng giám đốc PVOil cho biết công ty sẽ mất 1 đến 2 ngày để khắc phục sự cố.
Được biết, đến cuối giờ chiều ngày 2 tháng 4, hệ thống của đơn vị vẫn đang được khắc phục.
Tổng công ty đã có văn bản báo cáo các cơ quan chức năng và đang hết sức tích cực xử lý.
Nhằm khắc phục sự cố trên trong thời gian sớm nhất.
Qua ghi nhận, doanh nghiệp này có khoảng 760 cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên cả nước.
Không gồm các đại lý nhượng quyền thương mại.
Để không gián đoạn nguồn cung, PVOil và các đơn vị thành viên cho biết họ vẫn tiếp tục bán hàng.
Tuy nhiên, các đơn vị này sẽ phát hành phiếu xuất kho thay thế cho hóa đơn điện tử để vận chuyển.
Sau khi hệ thống được khắc phục, họ sẽ phát hành bổ sung các giấy tờ trên cho khách hàng.
Cùng ngày, Tổng cục Thuế Bộ Tài chính cho biết dữ liệu hóa đơn điện tử từ PVOil.
Gửi đến cơ quan thuế chỉ phát sinh đến 4 giờ sáng nay.
Vì thế, hệ thống hóa đơn điện tử của cơ quan thuế không có dấu hiệu bị tấn công gián tiếp qua hệ thống của PVOil.
Đến nay, cơ quan thuế đã đóng cổng kết nối trực tiếp với doanh nghiệp và sẽ mở lại khi hệ thống PVOI được khắc phục.
PVOil, mã cổ phiếu OI trên sàn Upcom, là doanh nghiệp đầu mối lớn thứ hai trên thị trường tại Việt Nam. Năm.
Năm 2023, tổng công ty đã đạt sản lượng tiêu thụ cả năm ở mức cao nhất lịch sử hoạt động.
Với 5,2 triệu mét khối trên tấn xăng dầu các loại.
Hoàn thành 158% kế hoạch cả năm và tăng trưởng 28% so với mức thực hiện của năm 2022.
Kết quả này đã giúp tổng công ty về đích sớm tới 2 năm so với mục tiêu đã đề ra.
Trong kế hoạch phát triển giai đoạn 2020 đến.
2025. Tổng giám đốc PVOil cũng cho biết doanh thu hợp nhất năm 2023 của PVOil tiếp tục vượt mốc 100.000 tỷ đồng.
Hoàn thành 220% kế hoạch cả năm, lợi nhuận trước thuế hợp nhất ước đạt.

hoàn thành hai trăm năm mươi kế hoạch năm
Mặc dù giá dầu trong quý 4 năm 2023 đã giảm sâu so với mức đỉnh trong quý 3 năm 2023.
Trước đó, ngày 24 tháng 3, công ty chứng khoán VN Direct cũng đã bị tấn công theo hình thức mã hóa dữ liệu.
Đến nay, công ty thông báo vẫn đã và đang trong quá trình khắc phục và kết nối trở lại.
Qua theo dõi, giám sát không gian mạng, Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã phát hiện xu hướng tấn công mạng, đặc biệt là mã hóa tấn công tống tiền ransomware tăng cao.
Ransomware là hình thức tấn công tương đối phổ biến trong những năm gần đây ở Việt Nam và trên thế giới.
Chuyên gia từ Trung tâm Giám sát An toàn Thông tin của Công ty Cổ phần An ninh mạng Việt Nam cho biết.
Khi một doanh nghiệp bị mã độc tấn công, hệ thống mạng của họ sẽ ngừng hoạt động.
Thậm chí, các đơn vị có kết nối hệ thống công nghệ với doanh nghiệp bị tấn công cũng bị ảnh hưởng.
Theo chuyên gia này, mức độ lây lan của mã độc phụ thuộc vào nhiều yếu tố như cấu hình mạng.
Cập nhật hệ thống.
Khi hệ thống của doanh nghiệp bị sự cố tấn công bằng mã hóa dữ liệu, việc khắc phục thường mất nhiều thời gian.
Điều này khiến họ chịu áp lực lớn về thời gian khôi phục để đưa hệ thống hoạt động trở lại.
Cũng như buộc phải trả tiền để lấy lại dữ liệu bị mã hóa.
Để khắc phục triệt để một sự cố tấn công ransomware.
Đôi khi đơn vị vận hành còn phải thay đổi cả kiến trúc hệ thống, đặc biệt là hệ thống dự phòng.
Vì thế, với sự cố hiện nay, cần thêm nhiều thời gian, thậm chí là hàng tháng, để hệ thống phục hồi hoàn toàn.
Ông Nguyễn Minh Hải, giám đốc kỹ thuật của Fortinet Việt Nam cho hay.
Tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng của cuộc tấn công, khả năng chuẩn bị trước và hiệu quả của kế hoạch ứng phó.
Thời gian cần thiết để phục hồi hệ thống sau một cuộc tấn công trên có thể giao động rất lớn.
Trong đó, có thể từ vài giờ cho đến vài tuần để khôi phục hoàn toàn.
Nhất là với trường hợp cần khôi phục một lượng lớn dữ liệu.
Một phần của quá trình phục hồi này bao gồm việc đảm bảo rằng mã độc mã hóa dữ liệu đã được loại bỏ hoàn toàn khỏi mạng.
Và rằng không có cửa hậu bị bỏ lại có thể cho phép kẻ tấn công truy cập trở lại.
Các chuyên gia cũng nhận định rằng, ngoài tác dụng là hồi chuông cảnh tỉnh với đơn vị chủ quản.
Vận hành các hệ thống thông tin quan trọng tại Việt Nam.
Sự cố tấn công mạng vào VN Direct hay PVOil cũng là một lần nữa cho thấy mức độ nguy hiểm của ransomware.
Năm ngoái, không gian mạng Việt Nam ghi nhận nhiều vụ tấn công mã hóa độc gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó, có những vụ hacker không chỉ mã hóa dữ liệu để đòi tiền chuộc.
Mà còn bán dữ liệu cho bên thứ ba để tối đa tiền thu được.
Theo thống kê của NCS, năm 2023 có tới 83.000 máy tính.
Máy chủ tại Việt Nam ghi nhận bị tấn công ransomware, tăng 35% so với năm 2022.
Liên tiếp nhiều sự việc tương tự xảy ra.
Cục An toàn thông tin đề nghị các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Ra soát và triển khai bảo đảm an toàn thông tin mạng cho các hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý.
Mới đây, hệ thống của công ty chứng khoán VN Direct đã bị hacker tấn công dẫn đến tê liệt hoàn toàn.
Đến nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng để điều tra làm rõ.
Theo đó, sự việc xảy ra vào ngày 24 tháng 3.
Công ty chứng khoán VN Direct thông báo hệ thống bị tấn công.
Đến sáng ngày 25 tháng 3 đã khắc phục và trong quá trình kết nối lại giao dịch.
Tuy nhiên, quá trình phục hồi dự kiến sẽ mất thời gian.
Từ khoảng thời gian đầu phiên giao dịch, công ty chứng khoán VN Direct đã gửi thông báo.
Lưu ý khách hàng không chuyển tiền vào tài khoản này và không truy cập vào liên kết lạ.
Nhằm tránh rủi ro không đáng có.
Tính đến sáng ngày 26 tháng 3, nhiều nhà đầu tư chưa thể truy cập vào hệ thống giao dịch của VN Direct.
Đại diện công ty chứng khoán này cho biết đang tăng tốc trong việc khôi phục hệ thống.
Tuy nhiên, do lượng dữ liệu quá lớn, thế nên hệ thống xử lý mất thời gian hơn nhiều so với dự kiến ban đầu.
Dự kiến, hệ thống bắt đầu vận hành trở lại vào ngày 28 tháng 3.
Cũng trong thời gian này, nhiều đội nhóm đã lợi dụng tung các tin đồn bất lợi, ảnh hưởng tới thị trường.
VN Direct khẳng định toàn bộ thông tin, tài sản của khách đều được bảo đảm trong trạng thái an toàn.
Không ảnh hưởng bởi sự cố.
Trước đó, vào trưa ngày 25 tháng 3, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX đã thông báo tạm thời ngắt kết nối giao dịch từ xa.
Và giao dịch trực tuyến trên các thị trường giao dịch chứng khoán niêm yết.
Giao dịch chứng khoán đăng ký giao dịch, giao dịch chứng khoán phát sinh, giao dịch công cụ nợ.
và giao dịch trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ của công ty chứng khoán.
Sở giao dịch chứng khoán Hà Nội cho biết, động thái này nhằm bảo đảm an toàn cho hệ thống giao dịch.
Sau khi nhận được báo cáo của VN Direct về sự cố liên quan tới hệ thống làm gián đoạn hoạt động giao dịch.
Theo lãnh đạo của VN Direct cho hay, hệ thống đã chạy lại dữ liệu.
Sau đó sẽ cho chạy thử để đảm bảo các hoạt động được thông suốt, an toàn khi đi vào hoạt động trở lại.
Về nguyên tắc, đến cuối ngày, hệ thống sẽ lưu lại dữ liệu gốc vào server độc lập để chốt.
Thế nên khách hàng sẽ không bị ảnh hưởng gì về cổ phiếu và tiền mặt.
Chỉ có điều, khi hệ thống bị ngắt kết nối thì sẽ ảnh hưởng đến giao dịch.
Và VN Direct phải kiểm soát lại các giao dịch đó để đảm bảo số liệu được chính xác.
Theo đó, đây là sự cố khách quan và phía VN Direct đã tích cực phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05 cũng như Ủy ban Chứng khoán Nhà nước để hỗ trợ khắc phục.
Cùng với đó, phía VN Direct khẳng định đơn vị cam kết toàn bộ thông tin và tài sản của khách hàng.
Đều được đảm bảo trạng thái an toàn, không ảnh hưởng bởi sự cố tấn công.
Được biết, ngay sau sự cố công ty cổ phần chứng khoán VN Direct bị tấn công.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã lập tức gửi công văn số 1837 UBCK CNTT vào ngày 25 tháng 3 với nội dung.
Cảnh báo bảo mật hệ thống giao dịch trực tuyến đến các công ty chứng khoán.
Yêu cầu thực hiện ngay các nội dung nhằm đảm bảo sự hoạt động an toàn, ổn định, thông suốt của thị trường chứng khoán.
Cụ thể, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước yêu cầu các công ty chứng khoán phải bảo đảm hệ thống công nghệ thông tin.
Cơ sở dữ liệu dự phòng hoạt động an toàn và liên tục theo quy định tại khoản 10, điều 89 Luật Chứng khoán 2017.
Bên cạnh đó, chủ động giả soát, kiểm tra ngay các phương án bảo mật cho hệ thống công nghệ thông tin của công ty.
Đặc biệt là hệ thống giao dịch chứng khoán và các hệ thống có kết nối Internet để kịp thời khắc phục các lỗ hổng bảo mật nếu có.
Đồng thời, kiểm tra các quy trình giao dịch trực tuyến, quy trình kiểm soát rủi ro, quy trình sao lưu dự phòng hệ thống dữ liệu.
Quy trình quản trị vận hành hệ thống công nghệ thông tin, xây dựng các biện pháp ứng phó và khắc phục các rủi ro về an toàn bảo mật tiềm ẩn.
Trong trường hợp công ty phát hiện các dấu hiệu mất an toàn bảo mật, phải chủ động, tập trung nguồn lực để xử lý, khắc phục.
Kịp thời báo cáo Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, các sở giao dịch chứng khoán, Tổng công ty Lưu ký và Bù trừ Chứng khoán Việt Nam.
Đối với công ty chứng khoán thành viên và các cơ quan chức năng để phối hợp chỉ đạo xử lý.
Trong công văn cũng nêu rõ, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước yêu cầu công ty nghiêm túc khẩn trương thực hiện và báo cáo kết quả rà soát, kiểm tra.
Phương án khắc phục nếu có, các nội dung nêu trên trước ngày 1 tháng 4 năm 2024.
Liên quan đến sự cố này, các chuyên gia an ninh mạng nhận định vụ việc công ty chứng khoán VN Direct và hai công ty liên quan bị tấn công là nghiêm trọng.
Và VN Direct cần bồi thường cho khách hàng.
Theo ông Võ Đỗ Thắng, Giám đốc Trung tâm An ninh mạng Antenna, nguyên nhân và cách thức hacker tấn công mạng vào hệ thống VN Direct.
Và các vấn đề liên quan trực tiếp vụ việc phải chờ các cơ quan chức năng và công ty chứng khoán công bố chính xác.
Tuy nhiên, ông Võ Đỗ Thắng nhận định, dưới góc nhìn từ bên ngoài của một chuyên gia an ninh mạng.
Đây là một vụ việc nghiêm trọng hơn những gì VN Direct thông báo.
Cụ thể, một công ty tài chính lớn luôn phải có hệ thống dự phòng để kích hoạt ngay khi hệ thống chính gặp sự cố.
Hệ thống dự phòng có thể chạy chậm hơn, chức năng ít hơn, nhưng vẫn phải đảm bảo các tính năng cơ bản cho người sử dụng.
Trường hợp của VN Direct thì sập toàn tập.
Như vậy, một là dường như họ không có hệ thống dự phòng.
Hai là sự cố này quá nghiêm trọng.
Khiến ngay cả hệ thống dự phòng cũng gặp vấn đề.
Ông Thắng cho biết, các công ty trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, chứng khoán đều phải đầu tư mạnh cho hạ tầng công nghệ thông tin.
Về lý thuyết, khi gặp các sự cố về đường truyền hay thậm chí là tấn công từ chối dịch vụ.
Thì họ đều có thể nhanh chóng khắc phục không quá vài giờ.
Tuy nhiên, sự cố của VN Direct đã kéo dài gần 48 tiếng.
Nói về khả năng bị mã hóa dữ liệu ransomware.
Ông Võ Đỗ Thắng cho biết đây là hình thức tấn công mạng cực kỳ nguy hiểm.
Sau khi mã hóa dữ liệu, hacker sẽ đòi tiền chuộc.
Nếu nạn nhân không có công cụ giải mã hay bản sao lưu sạch.
Tức sao lưu trước khi bị nhiễm để phục hồi, thì chìa khóa chỉ còn nằm trong tay hacker.
Chưa kể, có thể nạn nhân đã trả tiền chuộc xong, thế nhưng chưa chắc hacker đã trao chìa khóa.
Ngay cả khi đã trao, nạn nhân giải mã xong dữ liệu mà không vá lỗ hổng.
Thì hoàn toàn có thể bị mã hóa thêm những lần sau.
Bên cạnh đó, ransomware có thể lây nhiễm sang các hệ thống khác có chung kết nối, dùng chung máy chủ.
Cùng với đó.
Các chuyên gia an ninh mạng khác cũng chỉ ra.
Khi một công ty chứng khoán bị tấn công.
Người dùng sẽ có những rủi ro như giao dịch bị gián đoạn có thể gây thiệt hại kinh tế.
Thông tin cá nhân có thể bị lộ lọt, tài khoản bị lộ mật khẩu hoặc đổi mật khẩu giao dịch.
Thông thường, để tìm ra nguyên nhân đầy đủ của một cuộc tấn công mạng sẽ mất từ 1 đến 2 tuần.
Quản trị và các chuyên gia sẽ phải lần theo từng dấu vết để dựng lại toàn bộ cuộc tấn công.
Từ đó tìm ra lỗ hổng và có phương án phòng chống trong tương lai.
VN Direct có một lượng khách hàng rất lớn.
Chưa rõ mức độ ảnh hưởng khách hàng trong sự cố này nghiêm trọng đến đâu.
Thế nhưng việc dừng toàn bộ hệ thống và thời gian phục hồi dịch vụ lâu cho thấy.
Hacker đã vào khá sâu trong hệ thống.
Do vậy, hy vọng không có những lộ lọt liên quan đến dữ liệu cá nhân hay tài khoản người dùng.
Vì vậy, người dùng cần đổi mật khẩu ngay khi hệ thống hoạt động trở lại.
Để đảm bảo tài khoản vẫn còn trong kiểm soát của mình.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hữu Huân.
Dịch vụ tài chính vốn đã phức tạp hơn các dịch vụ bình thường.
Cần đảm bảo được tính hoạt động liên tục, ngay cả khi bị tấn công.
Song thực tế cho thấy, các công ty chứng khoán vẫn chưa có sự chú trọng về tính bảo mật.
Sự cố lần này tại VN Direct là điều không ai mong muốn và không thể đổ lỗi cho ai.
Thế nhưng từ đây, cần nhìn nhận nghiêm túc và khắc phục lỗ hổng bảo mật trong dịch vụ tài chính.
Điều này ảnh hưởng rất lớn tới tài sản và lợi nhuận của nhà đầu tư.
Bởi nhà đầu tư vốn ở thế bị động.
Dù giao dịch tại bất cứ công ty chứng khoán nào, vẫn có rủi ro bị tấn công.
Và khi website giao dịch sập, họ cũng không thể làm gì.
Nhằm hạn chế các rủi ro, theo ông Nguyễn Phạm Hoàng Huy.
Giảng viên trường cao đẳng FPT Polytechnic, tp Hcm cho biết.
Cập nhật hệ thống thường xuyên là một trong những cách đơn giản để hạn chế bị tấn công mạng.
Theo đó, hãy đảm bảo rằng tất cả phần mềm và hệ thống đều được cập nhật đều đặn.
Bao gồm hệ điều hành, phần mềm máy chủ, ứng dụng bảo mật.
Việc này sẽ giúp bảo vệ doanh nghiệp, người dùng khỏi các lỗ hổng bảo mật chưa được vá lỗi.
Công ty chứng khoán là một trong những tổ chức đầu tư nhiều cho hệ thống công nghệ thông tin.
Trong đó có an ninh mạng.
Nhưng rõ ràng cần phải có cách làm mới hơn, thay vì chỉ tập trung vào mặt công nghệ.
Đã đến lúc các công ty chứng khoán cần thực hiện theo mô hình phòng thủ 4 lớp.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông hướng dẫn.
Theo đó, một tổ chức cần có lực lượng an ninh mạng tại chỗ.
Tổ chức kiểm tra đánh giá an ninh mạng thường xuyên.
Thuê dịch vụ giám sát an ninh mạng chuyên nghiệp.
Và kết nối chia sẻ thông tin với các trung tâm an ninh mạng quốc gia.
Theo thống kê, các vụ tấn công mạng tại Việt Nam trong giai đoạn này có giảm nhẹ so với năm trước đó.
Với 1,67 triệu sự cố, so với 1,72 triệu sự cố trong năm 2021.
Điều này đưa Việt Nam đứng thứ ba ở Đông Nam Á, sau Singapore và Indonesia.
Nghiên cứu gần đây của Kaspersky cho thấy.
Các hành vi vi phạm bảo mật của nhân sự có thể gây thiệt hại tương tự.
Việc hack trực tiếp vào các.
Công ty thuộc khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Điều này ngầm khẳng định con người vẫn là một trong những yếu tố khiến doanh nghiệp bị tấn công mạng.
Theo ông Yao Shangthum, Tổng giám đốc công ty Đông Nam Á của Kaspersky nhận định.
Các công cụ giúp ngăn chặn các lỗi vi phạm bảo mật đến từ con người là một bước tiến quan trọng.
Nhưng chúng ta không thể loại trừ tầm quan trọng của việc đào tạo nhân viên.
Phát triển kỹ năng và nâng cao khả năng phát hiện.
Cũng như ứng phó của doanh nghiệp trước các cuộc tấn công mạng.
Đồng thời, thường xuyên sao lưu dữ liệu quan trọng vào nguồn bên ngoài hoặc bộ lưu trữ đám mây.
Trong trường hợp bị tấn công mạng, bạn có thể khôi phục dữ liệu của mình mà không phải trả tiền chuộc.
Đồng thời cân nhắc sử dụng các giải pháp bảo mật cung cấp khả năng bảo vệ chủ động trước các mối đe dọa mới nổi.
Việc xây dựng kế hoạch ứng phó sự cố sẽ giúp doanh nghiệp không bị bỡ ngỡ trong trường hợp bị tấn công mạng hoặc mất cắp dữ liệu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé